Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên, ngày 5 tháng 10 năm 1930, mùng 5 tháng 10 năm 2020.
Chi bộ đảng đầu tiên tại Phú Yên thành lập vào ngày 5 tháng 10 năm 1930 tại xóm Đồng Bé, thôn Phước Long, xã Xuân Long, nay thuộc khu phố Long Bình, thị trấn La Hai, huyện miền núi Đồng Xuân.
Suốt chiều dài 90 năm lịch sử cách mạng, Đảng bộ Phú Yên liên tục lớn mạnh và đến nay đã có trên 24.000 đảng viên thuộc hơn 950 tổ chức cơ sở đảng.
Thôn buôn, khu phố, tổ chức, đơn vị đều có tri bộ đảng.
Từ một tỉnh thuần nông còn nhiều khó khăn, nay Phú Yên đã vươn lên với diện mạo mới khang trang.
Tỉnh có ba đô thị lớn là thành phố Tuy Hòa, thị xã Sông Cầu và thị xã Đông Hòa.
Chương trình xây dựng nông thôn mới được triển khai mạnh mẽ, đạt nhiều kết quả tích cực.
Chất lượng cuộc sống của nhân dân ngày được nâng lên, quốc phòng an ninh được củng cố vững chắc.